Theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày 4 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày có 3.501 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 7.291.808 liều.
Tối ngày 4 tháng 8, Việt Nam cũng có thêm 3.351 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc trong ngày là 7.623 ca.
Chiều ngày 4 tháng 8, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo.
Trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19, ghi nhận thêm 256 ca tử vong tại 13 tỉnh thành phố.
Các quận huyện thuộc thành phố Hà Nội đang tích cực thực hiện tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho người dân.
Vừa phải hoàn thành kế hoạch, vừa đảm bảo an toàn tiêm chủng cùng với quy định phòng chống dịch.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thành phố đã hoàn thành tiêm 50.054 mũi vaccine phòng COVID-19 trong ngày 3 tháng 8.
Như vậy, cộng dồn đợt 6 và đợt 7, thành phố đã tiêm được 660.436 mũi.
Đến nay, nhiều quận huyện thị xã đã hoàn thành đợt tiêm này.
Theo Sở Y tế Hà Nội, khả năng tiếp nhận tối đa của thành phố trong cùng một thời điểm khoảng 1,3 triệu liều vaccine.
Theo đúng quy cách đóng gói của vaccine AstraZeneca.
Do đó, sở phải tính toán năng lực tiếp nhận tương ứng với các chủng loại vaccine khác nhau.
Bao gồm cả những vaccine đòi hỏi điều kiện bảo quản phức tạp như là Pfizer.
Lên phương án vận chuyển, phân phối vaccine cho các điểm tiêm đảm bảo an toàn, chất lượng, kịp thời.
Một đối tượng xăm trổ mang theo dao phay ra chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Gây sự và tấn công lực lượng công an đã bị khống chế và bắt giữ.
Trước đó vào ngày 2 tháng 8, đối tượng Phan Đình Phủ trú tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Đã bị lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên đường tỉnh 838 tại khu 4.
Thị trấn Đông Thành tạm giữ một xe mô tô do không có giấy tờ.
Ngày ba tháng 8, Phủ đã cầm một con dao đến chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Covid mười chín. Lúc này, Đại úy Lê Hải Đăng, Phó trưởng Công an xã Mỹ Thạnh Bắc.
Đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại chốt yêu cầu đối tượng Phủ bỏ dao xuống.
Và mời đối tượng vào ghế làm việc, nhưng đối tượng Phủ đã bất ngờ lao tới. 37 cm.
Dùng tay đánh liên tiếp vào mặt khiến cho đại úy Đăng bị thương.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế bắt giữ được đối tượng.
Công an huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Để xử lý một nhóm đối tượng phá rừng.
Rồi mang hung khí tấn công lực lượng chức năng cướp gỗ tăng vật.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7, lực lượng quản lý bảo vệ rừng của công ty trách nhiệm.
Một thành viên lâm nghiệp EAK đã tiến hành tuần tra thì phát hiện vụ phá rừng trái phép.
Tại tiểu khu 704 thuộc địa giới hành chính xã Cư Bông, huyện Ea Ca.
Tại hiện trường có 16 cây gỗ bị cắt hạ, còn sót lại hơn 9,5 mét khối gỗ.
Khi lực lượng chức năng phát hiện một chiếc xe máy cày độ chế đang vận chuyển ba lóng gỗ rất lớn.
Thì có trên 40 người đã mang theo dao, gậy đến bao vây cướp lấy chiếc xe độ chế cùng với ba lóng gỗ.
Hiện công an huyện Eka đang tích cực điều tra để làm rõ hành vi khai thác trái phép lâm sản.
Và chống người thi hành công vụ của các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, từ ngày 4 đến ngày 18 tháng 8, cơ quan chức năng tiến hành phong tỏa cách ly y tế tòa nhà E8.
Phường Thanh Xuân Bắc do liên quan đến một ca dương tính với SARS-CoV-2 mới được phát hiện.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, trưa nay.
Trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 24 trường hợp dương tính mới với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số mắc trong ngày lên 43, trong đó có 3 ca bệnh ở E8 tập thể Thanh Xuân Bắc, Thanh Xuân.
Liên quan đến tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, nước ta, tổng số ca được điều trị khỏi là 50.831 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 463 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 20 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 7,2 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là.
Hơn 6,5 triệu liều, tiêm mũi 2 là 744.331 liều.
Tính từ 19 h ngày ba tháng 8 đến 6 h ngày bốn tháng 8, nước ta ghi nhận 4.271 ca nhiễm mới.
Trong đó 4 ca nhập cảnh và 4.267 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh với 2.365, Bình Dương là 1.
Trong những ngày qua, tại các chốt cửa ngõ vào thành phố Hải Phòng.
còn nhiều người dân tại các chốt cửa ngõ vào thành phố hải phòng
Đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 vẫn ra khỏi địa phương để về thành phố Hải Phòng.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trên các phương tiện giao thông và xâm nhập dịch bệnh vào thành phố Hải Phòng.
Trước tình hình đó, từ giờ ngày năm tháng 8, thành phố Hải Phòng tạm dừng tiếp nhận công dân.
Bao gồm cả công dân người Hải Phòng từ các tỉnh, thành phố địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Trừ những người được chính quyền các tỉnh, thành phố nơi giãn cách xã hội và Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho phép vào thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất hỗ trợ người dân Hải Phòng ở thành phố Hồ Chí Minh đang gặp khó khăn với mức 2 triệu đồng một hộ.
Từ nguồn kinh phí ủng hộ công tác phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố phối hợp với Hội đồng Hương Hải Phòng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các cơ quan liên quan rà soát người Hải Phòng đang gặp khó khăn, đề xuất việc hỗ trợ và thực hiện việc chuyển kinh phí hỗ trợ đến các hộ dân.
Đồng thời tuyên truyền đến các gia đình có người thân đang sinh sống tại địa phương.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, không di chuyển về Hải Phòng cho đến khi hết giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, trong công tác phòng chống dịch COVID-19, ý thức của người dân được coi là liều thuốc cao nhất để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Bởi chỉ sự thiếu ý thức của một người có thể tạo nên sự nguy hiểm cho những người xung quanh.
Thậm chí có thể dẫn đến những hậu quả khó lường.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được tại con đường gốm sứ, phường Chương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Điều đáng nói, đây là khu vực giãn cách và bị phong tỏa khi tại đây có nhiều ca dương tính với Covid-19.
Tuy nhiên, ngay cả khi lực lượng chức năng đã giăng dây thép gai, những người dân này vẫn vô tư trèo qua.
Thấy các hành vi chống đối, không tuân thủ các biện pháp phòng dịch thì rất là đáng lên án.
Hiện nay thì cả nước đang cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Mà chỉ cần một hai người thôi mà không tuân thủ thì cũng có thể là phá hỏng mọi sự cố gắng của rất nhiều lực lượng rồi.
Cái này là cần phải xử lý nghiêm.
Chứ tôi thấy người dân còn ý thức kém như thế này thì làm sao mà công cuộc chống dịch có hiệu quả được.
Hay khi Hà Nội đang thực hiện chỉ thị số 16 của chính phủ, hạn chế người dân ra đường khi không có việc cần thiết.
Thì thực tế có rất nhiều người vẫn vô tư ra đường như đi tập thể dục, đưa thú cưng đi dạo cũng như viện nhiều lý do vô lý khác.
Thì là vì là hai mấy cái con này.
Thì nó cứ phải ra ngoài nó mới đi bậy.
Thì tôi bảo là 2 ngày nay nó mưa tôi không cho đi.
Thế hôm nay sáng là tôi bảo thôi nó tạnh thì tôi cho nó ra một tí rồi tôi cho về.
thế thôi chứ tôi cũng không biết
Thì giờ ra kia thì cái bác ngồi ở chỗ quán, cái bác bảo là hôm nay người ta cấm rồi.
Trên thực tế, bên cạnh ý thức chủ động phòng bệnh của đại đa số người dân.
Thì vẫn còn một bộ phận không nhỏ người dân thiếu hợp tác, thiếu trách nhiệm trong phòng chống dịch bệnh như.
Khai báo y tế không trung thực, trốn cách ly, không tuân thủ các cảnh báo về phòng chống dịch.
Đăng tải thông tin không chính xác trên mạng xã hội gây áp lực cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ năm 2020.
Thì đã có quy định về những cái trường hợp mà trốn khỏi nơi cách ly, không chấp hành cách ly.
Hoặc là vi phạm về vấn đề phòng chống dịch thì có thể xử phạt vi phạm hành chính đến 20 triệu đồng.
Trường hợp mà có những các cái hậu quả mà nghiêm trọng có thể xảy ra.
Thì có thể sẽ bị xử phạt về mặt hình sự theo quy định tại điều 240 Bộ luật Hình sự.
Tại thời điểm này, như Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã xác định.
Hơn lúc nào hết, người dân cần nâng cao tinh thần trách nhiệm của mình.
Để cùng làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng như theo lời kêu gọi của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
thông qua nhiều hình thức
Hình thức tuyên truyền cùng sự quan tâm vì sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Nên phần lớn người dân đã dần nâng cao ý thức, chấp hành tốt các biện pháp phòng bệnh.
Những tiếng loa tuyên truyền lưu động như thế này.
Được công an phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm thực hiện trong suốt thời gian Hà Nội.
Bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố. Công an phường đề ra để phải quyết tâm thực hiện bằng được cái chỉ thị 17 đối với đời sống của nhân dân. Chúng tôi tuyên truyền bằng các hình thức để cho người dân hiểu và đồng tình ủng hộ cái việc làm của công an phường. Ngoài ra chúng tôi sẽ xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm và không chấp hành cái lệnh giãn cách xã hội.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến ngày càng phức tạp.
Việc chấp hành những quy định về phòng chống dịch là yêu cầu bắt buộc đối với mỗi tổ chức cá nhân.
Xong, cùng với những người đang nỗ lực tham gia phòng chống dịch.
Vẫn còn những người chủ quan, thờ ơ, không chấp hành nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Quay trở lại vụ việc.
Người dân tự ý trèo tường trên tuyến phố thuộc địa phận phường Trương Dương.
Lực lượng chức năng đã xác định được nhóm người này và có biện pháp xử lý.

người dân tự ý trèo tường trên tuyến phố thuộc địa phận phường trương dương
Hay vụ việc chống đối người thi hành công vụ được người dân ghi lại vào thời điểm 18 h ngày 28 tháng 7.
Tại đầu ngõ 108 Nghi Tàm, phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, khu vực kiểm soát người ra vào.
Theo cơ quan điều tra, hai người này có dấu hiệu vi phạm phòng chống dịch.
Gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Công an phường Yên Phụ quyết tâm thực hiện nhiệm vụ kép là vừa là đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Vừa làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid.
Thì trong quá trình tổ chức thực hiện thì chúng tôi cũng thường xuyên là làm tốt công tác tuyên truyền nhắc nhở cho quần chúng nhân dân.
Trong việc chấp hành tốt chỉ thị của nhà nước, của chính phủ về việc là phòng chống dịch Covid.
Đại bộ phận quần chúng nhân dân thì cũng là đều thực hiện tốt cái chỉ thị của chính phủ.
Tuy nhiên là vẫn còn có một số trường hợp đó là không chấp hành, thực hiện không chấp hành tốt công tác phòng chống dịch.
Và đối với những trường hợp như trên thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý.
Lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật, vừa để tạo tính răn đe.
Vừa là để cho quần chúng nhân dân biết được cái tính cấp bách và cái tính khẩn trương trong công tác phòng chống dịch.
Chúng ta cũng đã thực hiện rất nhiều những các biện pháp.
Trong đó thì ban hành những cái văn bản mang tính quy phạm.
Rồi là mang những các cái tính quy định để mà yêu cầu bắt buộc người dân phải thực hiện. Đồng thời.
Chúng ta cũng có những cái biện pháp mà tuyên truyền.
Nhưng tuy nhiên thì đối với cả cái vấn đề dịch bệnh và những cái biện pháp rất là cấp bách ở trong cái giai đoạn này.
Thì chúng ta cần phải có những cái biện pháp tuyên truyền phối hợp mạnh mẽ hơn nữa để mà cho người dân tự giác chấp hành.
Để mà từ đó thì chúng ta mới có thể là kết hợp các cái biện pháp của các cái cơ quan chức năng cũng như biện pháp y tế.
Để mà sớm đẩy lùi, ngăn chặn dịch bệnh.
Cần xác định mỗi người dân, mỗi cơ quan tổ chức, đơn vị phải nâng cao ý thức trách nhiệm trong phòng chống dịch.
Quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Không vì sự thờ ơ, vô trách nhiệm của một vài cá nhân mà làm tổn hại đến thành quả chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Khi đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra liên ngành phòng chống COVID-19, phát hiện người dân bị hỏng xe không có chỗ sửa, tổ tuần.
Tra của trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng đã bố trí đưa người dân cùng chiếc xe bị hỏng về nhà.
Tối ngày 3 tháng 8, bà Lê Thị Rĩ, 64 tuổi, chú xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Được con gái chở đi chạy thận nhân tạo ở tp Hcm về lại Tây Ninh thì xe bị bể bánh và không tìm thấy chỗ vá.
Lúc này lực lượng đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra liên ngành phòng chống COVID-19 tại ấp Suối Sâu, xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng.
Đã hỏi thăm tình hình sức khỏe của bà Rĩ, động viên chia sẻ, đồng thời tổ tuần tra của trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng.
Đã bố trí xe tải nâng để đưa xe mô tô bị bể bánh cùng bà Rĩ và người thân về đến tận nhà.
Mặc dù áp lực công việc tại chốt kiểm tra phòng chống covid mười chín cổng trào Tây Ninh là rất lớn.
Nhưng các đồng chí vẫn luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy với công việc, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Bởi động lực lớn nhất của người chiến sĩ công an Tây Ninh là sự an toàn của người dân để những chiến sĩ công an Tây Ninh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Dịch Covid-19 bùng phát ở Hà Nội vốn đã ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống thu nhập của người dân, nhất là những người lao động ngoại tỉnh.
Thế nên khi thực hiện giãn cách xã hội để chống dịch, cuộc sống của họ trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Khi mà họ không thể đi làm, không có thu nhập, cũng không thể về quê.
Nhiều người phải sống chung trong một căn phòng trọ chật hẹp và những bữa ăn hàng ngày.
Giờ chỉ còn biết trông chờ vào sự giúp đỡ của chính quyền địa phương và các nhà hảo tâm.
Câu chuyện tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Anh Trần Văn Toàn quê ở Thanh Hóa, anh lên Hà Nội làm công nhân lắp điện được hơn một năm nay.
Thuê chung căn phòng chật chội với một người bạn.
Nhưng so với những đồng nghiệp cùng làm, có một phòng trọ như anh thế này đã là may mắn.
Từ khi Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội để chống dịch Covid-19, anh không thể đi làm, cũng chẳng thể về quê.
Em nghỉ được cách đây khoảng tầm gần một tháng rồi.
Không có việc làm thì đồng nghĩa việc là mình không có tiền ạ.
Trước mắt là cứ nhờ sự giúp đỡ của mọi người.
Mọi người ở xung quanh đây với chính quyền địa phương cũng có gửi quà.
Hỗ trợ cho bọn em những cái gọi là thiết yếu hàng ngày ấy chị.
Cái bác chủ nhà cũng có tạo điều kiện cho mình một chút ạ.
Thế nhưng không chỉ riêng anh Toàn và những người lao động trong xóm trọ này.
Mà còn rất nhiều công nhân lao động cũng rơi vào tình cảnh như vậy.
Với họ, giờ đây lo được bữa ăn hàng ngày.
Điều không dễ dàng gì.
Từ hôm cách ly thì bên phía các nhà thầu phụ tổ đội thi công.
Bên tôi có một số lượng công nhân khoảng 180 người đang bị cô lập.
Ở trong khu vực Chương Dương và Phúc Tân này.
Thì anh em phía bên ban chỉ huy công trường cũng cố gắng để hỗ trợ.
Đại diện công ty đi hỗ trợ một phần và một phần cũng kêu gọi.
Nhờ các đoàn thể từ thiện để hỗ trợ cùng với số người lao động đó.
Vì người ta chỉ là những cái người mà bên lao động của dân tộc thiểu số.
Người ta cũng rất là khó khăn trong mùa dịch này.
Khu trọ này chỉ là một trong số rất nhiều xóm trọ của những người lao động phổ thông.
Trên địa bàn phường Phúc Tân.
Đó là những người công nhân làm việc trong các công trình xây dựng.
Là những người lao động ở tỉnh khác đến Hà Nội mưu sinh.
Dịch bệnh đã khiến họ mắc kẹt tại đây.
Nên chỉ trông chờ vào sự giúp đỡ của chính quyền và các nhà hảo tâm.
Phường Phúc Tân là một cái địa bàn rất là phức tạp.
Rất là nhiều dân lao động trên địa bàn.
Đối với những cái hộ dân.
Chính quyền phường tuyên truyền người dân là không ra.
Ngoài đường khi không thực sự cần thiết.
Thì còn tất cả những cái mà hỗ trợ cho nhân dân.
Thì đã từ các cái nguồn của chữ thập đỏ.
Cũng như là các nhà hảo tâm thì cũng đã chuyển rất là nhiều suất quà.
Kịp thời tới cho nhân dân trên địa bàn.
Ngoài ra phường còn hỗ trợ về việc là tuyên truyền và vận động.
Cho những chủ nhà trọ là giảm giá tiền.
Cũng như là miễn phí hoặc toàn bộ những cái tiền thuê nhà.
Cũng như là hỗ trợ cho người ta về lương thực thực phẩm trong thời gian này.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Không để ai thiếu ăn trong dịch bệnh.
Để mọi người dân không di chuyển ra ngoài địa bàn.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Chính quyền địa phương cùng các đoàn thể tổ chức.
Đã phối hợp giúp đỡ kịp thời.
Bằng những món quà thiết thực để chuyển đến những người lao động khó khăn.
Xuất phát từ tinh thần tương thân tương ái.
Thì chúng tôi đã quyết định là gác lại công việc.
Và chúng tôi tập trung cho cái việc hỗ trợ bà con mùa dịch.
Chuẩn bị hàng hóa đồ cứu trợ.
Làm sao đến được với bà con nhanh nhất có thể.
Chúng tôi đã cấp hỗ trợ được cho quận Hoàn Kiếm.
Cụ thể là phường Phúc Xá và phường Chương Dương khá là nhiều.
Đợt này nó đợt bổ sung thêm đợt.
Hai hỗ trợ được 500 cân gạo này, 20 thùng mì này.
Trứng này, rồi thì thịt này, rau này.
Đang hỗ trợ, tiếp tục hỗ trợ thêm cho các bạn.
Để vượt qua cái lúc khó khăn này.
Bằng sự chia sẻ của cộng đồng.
Những người lao động sẽ được tiếp sức vượt qua khó khăn trong đại dịch.
Toàn xã hội đang lan tỏa một tinh thần đoàn kết.
Chung sức chống dịch để dịch bệnh sớm kết thúc.
Cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Được sự hỗ.
Trợ của người dân khoảng 16 h ngày ba tháng 8.
Tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự công an tỉnh Cà Mau.
Tại chốt kiểm dịch COVID-19 trên tuyến đường Quản Lộ Phụng Hiệp.
Đoạn qua khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Đã phát hiện một trường hợp đi đường vòng.
Nhằm trốn kiểm tra y tế.
Và vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về giãn cách xã hội.
Qua làm việc, người thanh niên khai trú.
Tại huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Hiện người này đang làm thuê tại phường 4 thành phố Cà Mau.
Vì muốn trở về gia đình tại ấp 3 xã Phong Thạnh Tây A.
Trong thời điểm thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về giãn cách xã hội.
Nên anh này đã bất chấp lệnh cấm, cố tình vi phạm.
Đi bộ từ phường 4 thành phố Cà Mau về nhà.
Khi đến chốt kiểm tra trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp.
Để không bị phát hiện.
Người đàn ông này đã đi đường vòng qua phần đất vuông tôm của người dân.
Nhưng với sự hỗ trợ của người dân.
Cùng tinh thần cảnh giác của lực lượng làm nhiệm vụ.
Nên đã kịp thời phát hiện, bắt người này phải khai báo y tế.
Và bàn giao cho công an xã Tân Thành, thành phố Cà Mau xử lý theo quy định.
Tàng trữ trái phép một bánh heroin và 500 gram ma túy đá.
Đối tượng Trần Văn Quang sinh năm 1996.
Chú phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bình Thuận bắt quả tang.
Khoảng 6 giờ sáng ngày bốn tháng 8.
Tổ công tác của công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Phát hiện đối tượng nghi vấn nên.
Đã ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Nhưng khi phát hiện lực lượng chức năng.
Đối tượng đã quăng xe máy bỏ chạy.
Vừa chạy đối tượng vừa xé các túi nhỏ ni lông bên trong.
Có chứa ma túy và ném ma túy khắp nơi trên đường.
Để phi tang vật chứng.
Chỉ sau ít phút bỏ chạy, đối tượng đã bị lực lượng công an khống chế.
Cơ quan công an đã tổ chức thu lượm vật chứng.
Đồng thời lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Và đưa đối tượng về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sáng nay ngày 4 tháng 8, Thiếu tướng Lê Hồng Nam.
Giám đốc Công an tp Hcm dẫn đầu đoàn công tác.
Của Công an tp Hcm đến dự lễ truy điệu.
Và đưa tang thượng úy Phan Tấn Tài.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận 6.
Hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Thay mặt Đảng ủy.
Ban giám đốc Công an tp Hcm.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam đã gửi lời chia buồn.
Đến gia đình đồng chí Phan Tấn Tài.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam khẳng định.
Việc làm của đồng chí Phan Tấn Tài.
Là hành động nghĩa hiệp bảo vệ nhân dân.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phụ trách.
Tinh thần dũng cảm của đồng chí Tài.
Xứng đáng được tuyên dương.
Để các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân noi theo.
Công an tp hcm đã ký quyết định.
Phong hàm trước niên hạn.
Từ thượng úy lên đại úy.
Đối với đồng chí Phan Tấn Tài.
Ngoài ra, các chính sách hỗ trợ.
Cho người có công đã hy sinh.
Đang được thực hiện theo đúng quy định của ngành công an.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đã ký quyết định về việc.
Truy tặng huân chương chiến công hạng nhì.
Cho đại úy Phan Tấn Tài.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận 6, Công an tp Hcm.
Vì đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu.
Phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Về nguyên nhân dẫn đến sự hy sinh.
Của Thượng úy Phan Tấn Tài.
Công an tp Hcm bước đầu thông tin như sau.
Công an tp Hcm cho biết.
Trong tối ngày 2 tháng 8.
Tổ tuần tra liên phường gồm Thượng úy Phan Tấn Tài.
Và ba đồng chí khác làm nhiệm vụ tuần tra.
Kiểm soát phòng chống dịch.
Trên đường tuần tra, tổ công tác phát hiện.
Một thanh niên tên Hứa Hán Võ.
sinh năm 1994, ngụ quận 6, ra đường không cần thiết.
Vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tổ tuần tra tiến hành kiểm tra giấy tờ.
Phát hiện nghi vấn đối tượng sử dụng.
Trái phép chất ma túy nên đã yêu cầu đối tượng.
Về trụ sở công an phường 11 để giải quyết.
Trên đường đi, đối tượng không chấp hành.
Phóng xe bỏ chạy nên tổ tuần tra đuổi theo.
Trong quá trình truy đuổi, Vọ có dấu hiệu.
Ép xe khiến xe của thượng úy Phan Tấn Tài.
Lao lên vỉa hè và đập vào tường nhà dân.
Trên đường Lò Gốm, phường 8.
Ngay sau đó đồng chí Tài được đưa vào.
Bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu nhưng với đa chấn thương nặng.
Nên không qua khỏi.
Thưa quý vị, trong ngày 3 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh có thêm 2.778 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh.
Bắt đầu là 43.751 trường hợp.
Còn trong ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh.
có thêm hai ba trăm sáu mươi tám bệnh nhân xuất viện

Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh HCDC.
Trong ngày, thành phố không phát hiện thêm ổ dịch mới.
ba mươi ổ dịch đang diễn tí
Đang được khoanh vùng giám sát chặt.
Hiện thành phố đang điều trị 33.444 bệnh nhân dương tính.
Trong đó có 1.035 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Và 15 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Đánh giá tình hình dịch bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có những chuyển biến tích cực.
Trong đó một phần là nhờ vào sự chung tay đồng hành.
Của người dân thông qua các mô hình tự quản.
Bảo vệ vùng xanh.
Để tiếp tục kéo giảm số ca mắc, mở rộng vùng xanh.
Mỗi người dân hãy tiếp tục thực hiện tốt các quy định.
Của chỉ thị 16 và các biện pháp tăng cường.
Khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Quy định tại khu cách ly, khu phong tỏa.
Hạn chế tối đa tiếp xúc giữa người với người.
Trước đó, Bộ Y tế đã quyết định phân bổ.
Theo gần 980 liều vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng tổng số vaccine được cấp.
Trong ba đợt phân bổ vaccine gần nhất.
Lên đến 1.148.500 liều.
Ngoài ra các viện, bệnh viện, đơn vị trung ương.
Tại tp hcm cũng được cấp
Liều trong các đợt này.
Để tiêm cho người dân trên địa bàn.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương.
được phân bổ nhiều nhất với bốn bảy mươi năm hai trăm bảy mươi liều
Bao gồm cả số lượng vaccine phân bổ.
Cho các viện, bệnh viện, đơn vị trung ương.
Trên địa bàn với tỷ lệ phân bổ đạt 29.
Thưa quý vị, liên tục những ngày gần đây.
Mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh tăng thêm.
Hàng ngàn ca dương tính Covid-19.
Điều này đã khiến cho các điểm cách ly.
Bệnh viện điều trị và nhân lực.
Cho tuyến đầu phòng chống dịch tăng theo.
Với số lượng lớn như vậy.
Tại các điểm bếp cơm phục vụ cho những trường hợp này.
Đã phải hoạt động hết công suất.
Thậm chí là vượt công suất để đảm bảo đủ cung ứng.
Hiện tại Sài Gòn Co op đang phục vụ.
Cho 36 điểm cách ly tập trung tại các quận quyện.
Và thành phố Thủ Đức với số lượng 25 suất một ngày.
Những ngày tới, đơn vị này sẽ phải nâng công suất.
Để đảm bảo tối đa 40.500 suất ăn một ngày.
Do số lượng tiếp nhận cách ly.
Tại các điểm này đã tăng.
Tuy nhiên là đặc thù kinh doanh mặt hàng.
Trong siêu thị phục vụ cho khách tiêu dùng mỗi ngày.
Nên quy mô nấu ăn tại đơn vị này.
Chỉ ở mức trung bình.
Trong khi đó vì dịch bệnh.
Nên nguồn cung thực phẩm giảm.
Và nhân lực cũng phải hạn chế.
Để đảm bảo phòng chống dịch.
Do đó, nếu vượt quá con số 40.
Thì đơn vị này cho biết sẽ rất khó đảm bảo.
Được năng lực, chất lượng và thời gian phục vụ. Số lượng tăng lên dần chứ nó cũng không cố định, vì cái số lượng khách vào các khu cách ly chủ yếu là các khu cách ly F1 ra và vào là liên tục. Hiện tại bây giờ cái công suất của Sài Gòn Cốp là đã là đạt là mức là tối đa rồi. Cho nên là bản thân là khi mà tham gia phục vụ cơm cách ly thì Sài Gòn Cốp cũng
Đã thống kê công suất của từng bếp.
Và xác định được cái mức trần.
Và mình luôn duy trì ở mức đó.
Để đảm bảo là về dịch vụ.
Cũng như là chất lượng, thời gian của món ăn.
Còn tại bếp ăn nhà hàng chay Mãn Tử.
Trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, quận 1.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh.
thực hiện chỉ thị mười sáu
Thì số suất cơm mà đơn vị này nấu miễn phí.
Cung cấp cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đã tăng nhanh và cao theo cấp số nhân.
Không lo thiếu thực phẩm.
Vì được tiếp nhận từ nhiều nguồn từ thiện.
Tuy nhiên, nhân lực chế biến nấu ăn.
Sẽ khó có thể duy trì tốt.
Nếu phải tăng công suất và thời gian.
Tiếp tục kéo dài nhiều tuần.
Trước chỉ thị 16.
Thì bếp ăn của em là trung bình.
nấu một ngày là một năm trăm linh hai năm trăm linh
Tới 2.500 tùy theo là cái.
Sự giới thiệu của tất cả các phường quận.
Sau chỉ thị 16.
Sau khi cách ly.
Tất cả chiến sĩ tuyến đầu đó.
Với là cán bộ chiến sĩ trực.
Với anh em tổ dân phố và các quận.
Thì có giấy giới thiệu tới.
Thì tụi em phát.

Và mỗi ngày mỗi tăng lên.
Bữa nay là lên tới.
Ở thời điểm hiện tại.
Thành phố Hồ Chí Minh có gần 80.
Ca nhiễm covid mười chín.
Và đang thực hiện cách ly hơn 44 người.
Trong đó gần 7 người cách ly tập trung.

Đang cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Ngoài ra còn hàng ngàn lượt.
Thuộc diện yêu cầu cách ly theo dõi.
Sau khi được điều trị xuất viện.
Những con số thống kê cho thấy.
Lực lượng tuyến đầu phục vụ điều trị.
Và phòng chống dịch Covid 19 không hề nhỏ.
Thời gian áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 chính là lúc.
Để toàn thể người dân cùng chung tay.
Với chính quyền tp hcm quyết tâm.
Đẩy lùi dịch bệnh để sớm trở lại.
Cuộc sống sôi động vốn có của thành phố.
Liên tục là thông tin về phòng chống Covid-19.
Tại một số tỉnh đang có diễn biến phức tạp.
Tại Đồng Nai, tỉnh này đang huy động.
Mọi nguồn lực để tổ chức.
Chiến dịch tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho người dân.
Thành phố Biên Hòa, Long Khánh và các huyện.
Đã thành lập ban chỉ đạo triển khai.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Và xây dựng kế hoạch tiêm trên địa bàn.
Kịp thời điều phối vaccine để tổ chức.
Triển khai tiêm tại địa phương.
Chiến dịch này được tổ chức đồng loạt.
Tại các cơ sở tiêm chủng trên toàn tỉnh.
Bao gồm cả các đơn vị y tế công lập và tư nhân.
Các đơn vị trong và ngoài ngành y tế.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
An toàn tiêm chủng, huy động tối đa lực lượng công an.
Quân đội, tổ chức chính trị xã hội.
Đoàn thể tình nguyện viên giáo viên.
Hỗ trợ ngành y tế tổ chức các điểm tiêm chủng thông thoáng, trật tự.
Ban chỉ đạo đề nghị Sở Thông tin Truyền thông.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Trang bị máy vi tính tham gia trực tiếp.
Vào công tác vận hành và tổ chức tiêm.
Sáng ngày 4 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trên toàn tỉnh vừa ghi nhận thêm 292 ca dương tính.
Với Covid 19, trong đó có 51 ca sàng lọc.
Và 241 ca trong khu cách ly phong tỏa.
Thành phố Biên Hòa có 100 ca.
Huyện Vĩnh Cửu 67 ca, Nhân Trạch 52 ca.
Xuân Lộc 34 ca, Long Thành 10 ca.
Còn lại là thành phố Long Khánh, Thống Nhất, Tân Phú.
Qua đó nâng tổng số ca dương tính.
Với covid mười chín trong đợt thứ tư lên 5.791 ca.
Thành phố Biên Hòa là địa bàn nhiều nhất.
Với 2.734 ca.
Trong 24 giờ qua, tỉnh Đồng Nai cũng ghi nhận.
Thêm 12 bệnh nhân Covid 19 tử vong.
Nâng tổng số ca tử vong do covid mười chín.
Đến nay lên 41 trường hợp.
Qua kiểm tra tại các doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh.
Có số ca dương tính tăng.
Đánh giá của lực lượng chức năng các doanh nghiệp này.
Đều không thực hiện đúng các quy định.
Và yêu cầu về đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Nếu các địa phương không tập trung kiểm tra.
Và chấn chỉnh kiểm soát các doanh nghiệp.
Trên địa bàn đang hoạt động.
Thì nguy cơ sẽ có các ổ dịch mới và lớn tại địa phương.
Kéo theo đó là sự lây lan.
Vào các khu nhà trọ công nhân và cộng đồng.
Ngoài những ổ dịch cũ tại các địa phương đang thực hiện phong tỏa.
Đồng Nai còn ghi nhận các ca dương tính mới.
Trong những người mới về từ tp hcm.
Ngành y tế đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo quyết liệt và giao trách nhiệm.
Cho Ủy ban nhân dân các quyện, thành phố.
Tập trung kiểm tra xử lý các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Đang hoạt động, quản lý chặt chẽ.
Người mới về từ vùng dịch để có biện pháp.
Đưa vào khu cách ly tập trung.
Hạn chế dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai vừa tổng hợp.
Danh sách 361 điểm bán hàng thiết yếu.
Điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa.
Thay thế chợ tạm ngừng hoạt động.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống.
Dịch Covid 19 trên địa bàn.
Toàn tỉnh Đồng Nai có 361 điểm bán hàng.
Điểm tập kết trung chuyển hàng hóa.
Thiết yếu trên khắp các địa bàn.
Sở Công Thương đề nghị các địa phương.
Vận động tuyên truyền, khuyến khích người dân.
Trước khi đi mua hàng thiết yếu.
Cần lưu ý thực hiện.
Có thể ghi trước ra giấy danh sách.
Các hàng hóa cần mua, tra cứu trên Google Maps.
Các điểm bán hàng thiết yếu gần nhà nhất.
Để thực hiện việc mua sắm được nhanh gọn chính xác.
Nhằm tiết kiệm thời gian, không mất thời gian.
Đi ra khỏi nhà không cần thiết.
Đồng thời thực hiện tốt thông điệp 5K.
Phần cuối bản tin là các tin tức.
Về an ninh trật tự trong ngày.
Công an tỉnh Bình Thuận vừa cho biết.
Đơn vị đã bắt giữ một đối tượng.
Sử dụng ô tô đi lại nhiều lượt.
Để thông nhiều chốt kiểm dịch.
Từ tỉnh Bình Thuận tới tp hcm và ngược lại.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Cường.
Sinh năm 1989, vừa bị công an huyện Đức Linh.
Bình Thuận bắt tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Trước đó Cường đi xe ô tô.
mang biển số 86A bảy nghìn ba trăm bốn mươi hai màu trắng.
Vượt chốt kiểm soát dịch tại huyện Tánh Linh.
Khi từ Phan Thiết về vào chiều ngày 2 tháng 8.
Sau đó tiếp tục vượt chốt kiểm soát dịch.
Tại huyện Đức Linh để vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đi đến quận Tân Bình. Sáng ngày 3 tháng 8.
Về lại và tiếp tục vượt chốt kiểm soát.
Tại huyện Đức Linh.
Các hành trình của Cường đều không chứng minh được.
Việc ra đường là trong trường hợp cần thiết.
Sau khi bị bắt, đối tượng được bàn giao.
Cho công an huyện Tánh Linh.
Riêng ô tô 4 chỗ của đối tượng được niêm phong.
Chờ cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra và xử lý.
Bị lực lượng công an truy đuổi.
Đối tượng Trần Văn Quang.
Sinh năm 1996, ngụ tại thành phố Phan Thiết.
Vừa chạy vừa xé bịch chứa ma túy.
Và ném đi nhiều hướng hòng phi tang vật chứng.
Tuy nhiên, hành động này đã không qua mắt được.
Lực lượng chức năng của tỉnh Bình Thuận. Khoảng 6 giờ sáng ngày 4 tháng 8, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với đội 2 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an phường Xuân An, thành phố Phan Thiết phát hiện một đối tượng nghi vấn nên đã ra hiệu dừng xe để kiểm tra. Nhưng khi phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng đã quăng xe máy bỏ chạy vào hẻm 439G đường Trần Quang Diệu thuộc khu phố 2 phường Xuân An thì bị bắt. Trong lúc vừa chạy, đối tượng vừa xé các túi ni lông nhỏ bên trong có chứa ma túy và ném ma túy khắp nơi trên đường. Tổ công tác đã phối hợp.
Phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh ghi nhận và thu lượm vật chứng.
Vẽ sơ đồ để làm căn cứ.
Đồng thời lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Thu giữ vật chứng và đưa đối tượng về trụ sở.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng làm nhiệm vụ của Hải đoàn 42.
Bộ Tư lệnh Vùng biển Cảnh sát 4.
Đã dẫn dải tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Vào cảng hải đội 421.
Đóng tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào lúc 10 h 45 phút ngày 1 tháng 8.
Lực lượng làm nhiệm vụ của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Tuần tra trên vùng biển Tây Nam.
Phát hiện một tàu cá khai thác thủy sản.
Cách đường phân định Việt Nam Malaysia.
Khoảng 3 hải lý về phía nam.
Thuộc vùng biển Malaysia.
Qua kiểm tra tàu cá CM 99275 TS.
Do ông Lê Quốc Khanh sinh năm 1976.
Ngụ huyện Trần Văn Thời làm thuyền trưởng.
Tất cả 8 thuyền viên trên tàu.
Không có giấy tờ tùy thân.
Thiết bị giám sát hành trình tàu cá đã bị tháo.
và không duy trì hoạt động.
Giấy phép khai thác thủy sản.
Và giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật của tàu đã hết hạn.
Không có sổ nhật ký khai thác hải sản.
Sau khi dẫn giải về hải đội 420.
Lực lượng làm nhiệm vụ của hải đoàn 42.
Đã phối hợp với lực lượng y tế địa phương.
thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Đồng thời củng cố hồ sơ điều tra.
theo quy định